Xin kính chào quý vị, tôi là Huyền Trang của kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chào mừng quý vị đến với những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 hiện nay.
Thế giới đã không ngừng nỗ lực tìm ra loại vaccine để phòng ngừa kháng thể COVID-19.
Từ chừng với tỷ lệ tiêm chủng trên toàn dân số cao, chúng ta có thể an tâm phần nào.
Thì mới đây, Romania từ nhà vô địch tiêm chủng, đất nước này tụt xuống trở thành nơi có tỷ lệ phủ vaccine thấp nhất châu Âu.
Có thể nói làn sóng COVID-19 đã để lại những bi kịch vô cùng tang thương cho đất nước này.
Y tá Claudiu Ionita chia sẻ, thật tàn khốc, quá sức tàn khốc.
Cô cất tiếng nói kèm theo một tiếng thở dài.
Trước mặt cô là một hàng dài băng ca xếp trước nhà xác bệnh viện Đại học Bucharest, Romania.
Mỗi chiếc băng ca có một chiếc túi màu đen.
Bên trong là những thi thể vô hồn.
Nhà xác này có sức chứa 15 thi thể.
Nhưng ngày hôm ấy, họ tiếp nhận 41 trường hợp, không đủ chỗ.
Những xác chết được xếp đầy hành lang bên ngoài, thi thể chồng chất, văng vẳng từ bên trong là tiếng khóc than.
Của một người phụ nữ duy nhất thời điểm đó được đi vào nhìn cha mình lần cuối.
Bệnh viện Đại học Bucharest là cơ sở y tế lớn nhất tại thủ đô của Romania.
Nơi được dùng để điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Làn sóng dịch bệnh lần thứ tư đang khiến họ phải chật vật, trong khi điều tồi tệ nhất vẫn còn chưa tới.
Anita nói tiếp.
Từ khi hành nghề, chưa lúc nào tôi nghĩ mình phải trải qua một thời khắc như vậy.
Tôi không thể ngờ tình cảnh thảm họa này có thể xảy ra.
Không nghĩ rằng có ngày chúng tôi phải đưa cả một gia đình về nơi an nghỉ cuối cùng.
Các tầng trên của bệnh viện nay cũng khác.
Toàn bộ giường bệnh tại đây đã chuyển thành giường chăm.

Và chỉ còn đúng một giường trống đang được một y tá thay ga.
Chiếc giường ấy trống là bởi vì người từng nằm ở đó đã được chuyển xuống nhà xác.
Vào lúc này, Romania nằm trong số những nước châu Âu có tỷ lệ tiêm chủng thấp nhất.
Chỉ 36% dân số nước này được tiêm chủng toàn bộ.
Bất chấp việc họ từng rất phấn khởi với tốc độ tiêm hàng đầu châu Âu có được vào tháng 12 năm 2020.
Nhà chức trách lý giải tỷ lệ này.
Những yếu tố bao gồm sự nghi ngờ của công chúng.
Niềm tin sâu sắc vào tôn giáo cùng cơn bão tin giả đang hoành hành trên mạng xã hội.
Khi bác sĩ Alexandra Mantiano, 32 tuổi.
Đến làm việc tại trung tâm tiêm chủng ở Bucharest sau ca làm việc vào ban đêm.
Cô nhận thấy lượng người xuất hiện là rất thấp.
Cô cảm thấy khá bối rối khi áp lực của dịch bệnh dường như không có chút giá trị với công chúng.
Munteanu chia sẻ.
Các bác sĩ, cả tôi nữa, đang cố gắng tuyên truyền cho mọi người rằng.
Căn bệnh này thực sự tồn tại.
Đối với việc tiêm vaccine có rất nhiều ý kiến trái chiều.
Tại Romania có một cộng đồng gọi là Antivax và Diana Sosoaca.
Là một trong những người thuộc cộng đồng có tầm ảnh hưởng nhất.
Theo truyền thông ghi nhận, Sosaka đã từng là tổ chức ngăn chặn người đi tiêm vaccine.
Tại một trung tâm tiêm chủng phía đông bắc đất nước.
Thời điểm hiện tại, các vaccine hiện hành ở Romania đã được kiểm tra cẩn thận.
Để sử dụng trên trẻ em và được chứng minh là đủ an toàn cũng như hiệu quả.
Nhưng điều này không đủ để ngăn Sosaka cùng với những người chung quan điểm với cô.
Lan tỏa những tin đồn vô căn cứ trên truyền thông và mạng xã hội.
Nhà chức trách và nhân viên y tế Romania đang rất khó chịu.
Vì một nhân vật có tầm ảnh hưởng tới công chúng như Sosoaca.
Lại đang tìm cách phá hoại nỗ lực chống dịch của họ.
Đại tá Valeriu Giorgita, một bác sĩ quân đội đang vận hành chiến dịch tiêm chủng toàn quốc cho biết.
Hãy nhìn vào thực tế đi, chúng tôi đang phải đối mặt với những khu ICU kín bệnh nhân.
Chúng ta có rất nhiều ca nhiễm mới và thật không may là hàng trăm người chết mỗi ngày.
Đây là thực tế và 90% người chết là những người chưa tiêm chủng.
Trước cửa bệnh viện Bucharest là một biểu ngữ lớn che kín một phần tòa nhà.
Họ đang chết ngạt, họ đang cầu xin, họ đang hối hận.
Những dòng chữ in đậm phía trên là những hình ảnh nhân viên y tế.
Đang khổ sở chăm sóc bệnh nhân covid trong khu icu.
Nhưng bên dưới chỉ một số ít người nhìn vào nó, cũng chẳng mấy ai bận tâm.
Chẳng bao lâu sau, tấm biểu ngữ đó sẽ được treo ở nhiều thành phố lớn nữa.
Mặc dù Nikolai Miron, thị trưởng vùng Bossansi, là một trong những người có tầm ảnh hưởng với công chúng.
Nhưng ông lại thuộc cộng đồng anti-vax.
Bất chấp các dữ liệu từ y tế hay truyền thông, Miron chia sẻ quan điểm.
Chúng tôi không chống lại vaccine, nhưng chúng tôi cần xác nhận nó, giảm được lo âu.
Chúng tôi không nghĩ vaccine này là an toàn.
Dragos Scoitoru, linh mục của một ngôi làng thuộc vùng Bosanci.
Thậm chí còn không tin COVID-19 nguy hiểm, vì tại làng của ông vẫn chưa có ai chết.
Ông nói tôi chỉ tin vào những gì mắt thấy chứ không phải tai nghe.
Chúng tôi vẫn chưa có ai chết cả. Có thể vài người mắc bệnh nhưng người chết bằng không.
Có thể nói đó là điều may mắn cho ngôi làng của Croitoru.
Bởi ngôi làng này nằm ở vùng rất hẻo lánh, tại những nơi khác tỷ lệ tử vong cao hơn rất nhiều.
Như Suseva, nơi có tỷ lệ cao thứ ba cả nước, chỉ cách Posashi chưa đầy 10 phút lái xe.
Một nghĩa trang ở đây đang có rất nhiều huyệt mộ mới đào, chuẩn bị làm tang lễ.
Trở lại với nhà xác bệnh viện Đại học Bucharest, một nhân viên y tế đang đóng đinh vào chiếc quan tài gỗ.
Trong lúc đồng nghiệp xịt khử khuẩn bên cạnh.
Với một nạn nhân của COVID-19 sẽ không có đám tang được mở áo quan dành cho họ.
Ionita khẩn khoản chia sẻ, vaccine có ý nghĩa sống còn, mọi người phải hiểu điều đó.
Kể cả trong giờ phút cuối cùng.
Và với nạn nhân đang nằm trong chiếc áo quan kia, mọi thứ đã là quá muộn rồi.
Thưa quý vị, chúng ta có thể cảm nhận rõ nhất những đau thương mất mát mà Covid-19 mang đến với nhân loại.
Dù tương lai COVID-19 có qua đi thì nỗi đau vẫn còn đấy.
Nhân loại sẽ phải mất rất nhiều thời gian để đưa mọi thứ trở về đúng quỹ đạo của nó.
Chúng tôi hy vọng Romania sẽ sớm đưa ra phương án giải quyết trước mắt.
Để có thể dập tắt dịch bệnh sớm nhất và làm yên lòng người dân.
Bên cạnh đó, điều mà toàn thể thế giới quan tâm hiện nay là liệu năm 2021 qua đi.
Đại dịch này sẽ diễn biến như thế nào trong năm 2021?
Liệu nó sẽ bùng phát với những biến thể nguy hiểm hơn hay bất ngờ biến mất?
Một đại dịch không đột nhiên chấm dứt, nó chỉ phai nhạt dần.
Và đó sẽ là những gì xảy ra với COVID-19 năm 2022.
Đúng vậy, sẽ có những ổ dịch theo khu vực hoặc theo mùa.
Đặc biệt là ở những nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Các nhà dịch tễ học cũng sẽ phải theo sát các biến chủng mới.
Có khả năng vượt qua khả năng miễn dịch của vaccine.
Nhưng dẫu vậy.
Trong những năm sắp tới, COVID-19 sẽ chuyển từ đại dịch về một dạng bệnh đặc hữu.
Giống như là cảm cúm và cúm mùa.
Hầu như cả thế giới sẽ trở về cuộc sống bình thường.
Hay đúng hơn là một điều bình thường mới, thời kỳ hậu Covid.
Đằng sau viễn cảnh này là những thành công rực rỡ.
Thành công là ở việc phần đông nhân loại đã được tiêm chủng.
Ở chỗ có những phương thuốc hỗ trợ điều trị theo từng giai đoạn.
Và làm giảm phần lớn nguy cơ tử vong.
Việc tạo ra vaccine và thuốc một cách nhanh.
Nhanh chóng cũng là cột mốc quan trọng đối với khoa học.
Vaccine bại liệt kể từ khi được thử nghiệm đã phải mất 20 năm mới được cấp phép tại Mỹ.
Trong khi đó, chỉ chưa đầy 2 năm sau khi biết đến virus SARS-CoV-2.
Thế giới đã tìm cách sản xuất mỗi tháng 1,5 tỷ liều vaccine.
Với dự đoán lên đến tổng cộng 22 tỷ liều vào tháng 6 năm tới.
Cần nhắc lại, vaccine không mang đến khả năng bảo vệ 100%.
Đặc biệt là trên nhóm người già.
Chính vì thế, y khoa thế giới tạo ra thuốc điều trị.
Với khả năng giảm nguy cơ tử vong.
Sự kết hợp giữa vaccine và thuốc điều trị cũng giống như những bức tường.
Mỗi bước sẽ ngăn chặn một phần độc lực của virus.
Và tự chung tạo ra một lá chắn ổn định để khiến virus trở nên bớt nguy hiểm.
Nhưng trong viễn cảnh ấy vẫn có những thất bại.
Độ nguy hiểm của COVID trong tương lai thực chất phụ thuộc vào những gì nhân loại làm được ở hiện tại.
Và ở hiện tại, sự miễn dịch mà nhân loại đạt được đi kèm với một cái giá đắt.
Có rất nhiều người được bảo vệ khỏi các biến chủng COVID hiện nay.
Là nhờ họ bị lây nhiễm và khỏi bệnh.
Và còn rất nhiều người, chủ yếu ở các nước đang phát triển.
Vẫn chưa được tiêm chủng hoặc tiếp cận thuốc điều trị.
ít nhất là đến nửa sau năm hai nghìn hai mươi hai
Như vậy, đến thời điểm hiện tại,
Thì không có gì có thể dự đoán chắc chắn tình hình dịch bệnh trong tương lai.
Nhìn chung, nếu chính phủ của mỗi quốc gia nắm bắt được tình hình đất nước mình.
Và tìm ra phương án tối ưu nhất.
Thì chúng tôi tin rằng dịch bệnh sẽ sớm được kiểm soát.
Thời lượng phát sóng của Báo Sức khỏe và Đời sống đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.